Hà Nội sẽ kiểm soát xử lý nghiêm các xe trung chuyển hoạt động trái tuyến.
Chạy tuyến liên tỉnh trá hình dịp cuối năm. Các đơn vị kinh doanh dịch vụ xe ô tô sử dụng.
Để vận tải trung chuyển hành khách phải đi theo luồng tuyến và chỉ được phép hoạt động ngoài giờ cao điểm.
Sở Giao thông Vận tải sẽ có hình thức xử lý nghiêm nếu phát hiện có hiện tượng trái tuyến hoặc liên tỉnh trá hình.